Sáng nay 28 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự sơ thẩm xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nam Việt Navibank.
Với 10 bị cáo nguyên là lãnh đạo và cán bộ của Navibank gây thiệt hại 200 tỷ đồng.
Vụ án được tách ra từ đại án Huỳnh Thị Huyền Như, do vậy bị can Huỳnh Thị Huyền Như cũng được đưa đến phiên tòa này.
Theo cáo trạng, Lê Quang Trí, nguyên tổng giám đốc Navibank cùng cấp dưới là các phó giám đốc, trưởng các phòng ban Navibank.
Đã cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trí cùng 9 đồng phạm đã gửi tiền cho Huỳnh Thị Huyền Như, nguyên quyền trưởng phòng giao dịch Điện Biên Phủ, Vietinbank.
Để cho Huỳnh Thị Huyền Như lừa đảo chiếm đoạt mất 200 tỷ đồng của Navibank.
Phiên tòa xét xử vụ án Navibank dự kiến sẽ kéo dài 2 tuần.
Đến ngày 16 tháng 3 sẽ tuyên án.